Đã ở vào ngưỡng tuổi thất thập.
Nhưng khi xây nhà, dựng cửa giúp đỡ người nghèo.
Thì những lão nông thuộc tổ cất nhà đại đoàn kết.
Xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Luôn song sáo, năng động, không thua gì trai trẻ.
Với các chú, các bác, việc cất những máy ấm cho người nghèo khó.
Vừa xuất phát từ tấm lòng thương người, vừa là trách nhiệm đối với quê hương.
Gia đình bà Đỗ Thị Nu, 64 tuổi, ngụ ấp Mỹ An 1, xã Mỹ Hòa Hưng.
Là một trong những hộ khó khăn, thường rơi vào cảnh thiếu trước hụt sau, nhà rách, mưa dột.
Vậy nên khi được tổ cất nhà đại đoàn kết của xã giúp dựng ngôi nhà mới.
Gia đình bà mừng khôn xiết.
Nhiều khi dột còn cứ nằm có chút xíu gì nào con nó ra nó.
Nó nói mẹ nằm như con chút xíu vậy.
Mới nói chứ bây giờ cảnh khổ ráng chịu chứ sao giờ con.
Cũng cảm ơn rất nhiều lắm, cũng mừng dữ lắm.
Hồi mà nó dựng cái nhà rồi mừng dữ lắm, mừng không biết cân nổi luôn.
Nằm đêm suy nghĩ buồn rơi nước mắt luôn.
Bị bại liệt từ bé, anh Dương Văn Hiếu gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Tuy vậy anh vẫn cố gắng vượt khó, đi học nghề và tự tạo thu nhập cho mình.
Nhưng với hoàn cảnh hiện tại, anh không đủ điều kiện cất cho mình ngôi nhà đàng hoàng.
Và khi được địa phương cùng tổ cất nhà tặng căn nhà mới.
Anh Hiếu rất đổi vui mừng.
Và hạnh phúc.
Hiện nay tổ cất nhà đại đoàn kết có khoảng 12 thành viên hoạt động chính thức.
Riêng những bà con xung quanh khi có thời gian cũng hay lại phụ giúp.
Nếu những ngày không có lịch đi cất nhà.
Thì các thành viên lại cùng nhau chuẩn bị nguyên vật liệu cho những ngôi nhà mới.
Tuy có cực, có nhọc nhằn.
Nhưng điều đó là niềm đam mê, là niềm vui của mọi thành viên trong tổ.
Dạ, con chào chú.
Dạ thưa chú, được biết chú là một trong những nhân vật rất là kỳ cựu của tổ của mình á.
Như vậy thì đến thời điểm này chú đã hoạt động được bao nhiêu năm rồi chú?
Thì từ hồi cái tổ này mới thành lập tới giờ là 19 năm.
Thì tôi đều có đủ 19 năm.
Thưa chú, trong cái quá trình mình làm như vậy thì chú cảm thấy cái tinh thần mình như thế nào?
Cũng như là từ đây về sau thì mình sẽ có một cái tâm nguyện để tiếp tục công việc này nữa hay không chú?
Thì bây giờ tuổi thì cũng lớn rồi.
Nhưng mà cái tâm nguyện của tôi thì làm chừng nào làm hết nổi thôi à.
Chứ làm như thế nó thích cái việc làm từ thiện, nó quen rồi.
Thì làm trong lòng nó thoải mái lắm.
Có bà con mà có nhà ở được.
Cất được cho người nào được cái nhà.
Trong lòng thấy mừng dữ lắm.
Mặc dầu ở xã Mỹ Hòa Hưng này thì nó giảm cái số hộ nghèo rất nhiều rồi.
Nhưng những địa phương khác thấy rất còn.
Anh em tuổi cũng đã lớn hết rồi.
Không biết cái sự bệnh hoạn đó.
Nó như thế nào.
Thì cái ngày nào mà mình còn sức khỏe.
Thì mình càng cố gắng để mà làm.
Đặng giúp cho bà con người ta.
Được biết mỗi căn nhà có chiều.

Rộng 4 mét.
Chi phí mỗi căn trên 20 triệu đồng.
Đây là thành quả đóng góp công sức.
Và tiền tích góp của mọi thành viên trong tổ.
Cũng như sự quan tâm.
Chung tay hỗ trợ của các mạnh thường quân.
Ngoài hỗ trợ cất nhà.
Tổ cũng thường xuyên cấp phát gạo cho người nghèo.
Thành lập quỹ cứu trợ khẩn cấp.
Để kịp thời hỗ trợ.
Giúp đỡ cho những trường hợp khó khăn.
Bệnh đột xuất ở địa phương.